Ngày hôm qua 13 tháng 12, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo thành phố đã làm việc với Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh để tìm giải pháp chống ùn tắc giao thông.
Theo đó, để chống ùn tắc giao thông, thành phố sẽ phải triển khai quyết liệt giải pháp dẹp nạn xe dù bến cóc, tính lại việc cấp phép xe taxi được phép hoạt động khi con số đã vượt hơn 10.000, xây thêm bãi đậu xe ngầm để giải phóng mặt bằng lưu thông.
Tại cuộc họp, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Trung ương và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cần phải đầu tư 5 dự án cấp bách, trong đó có việc xây cầu vượt, làm các nút giao thông và mở rộng một số đoạn đường với tổng kinh phí của 5 dự án vào khoảng 1.800 tỷ đồng.
Khi hoàn thành 5 dự án này thì mới giải quyết được triệt để tình hình ùn tắc giao thông ở sân bay Tân Sơn Nhất.